Với mục đích khuyến khích tinh thần thể dục thể thao, nâng cao tính cộng đồng và đặc biệt là gây quỹ hỗ trợ các dự án tài trợ từ thiện trong nhiều lĩnh vực như y tế, sức khỏe, giáo dục tại Việt Nam.
Sự kiện chạy bộ gây quỹ từ thiện BBGV Charity Fun Run đang bước vào quá trình khởi động trước khi chính thức diễn ra vào ngày 3 tháng 11 tới đây.
Sự kiện chạy bộ gây quỹ từ thiện BBGV Charity Fun Run 2019 sẽ được tổ chức tại BUV Campus Eco Park, Văn Giang tại Hưng Yên vào ngày 3 tháng 11 tới đây.
Qua 19 năm tổ chức, chương trình với sự góp mặt của Đại sứ quán Anh và Hiệp hội các doanh nghiệp Anh Quốc tại Việt Nam đã thu hút được hơn 100.000 người tham dự.
Gây quỹ được hơn 10 tỷ đồng cho các hoạt động từ thiện.
Mục đích của chương trình là khuyến khích tinh thần thể dục thể thao, nâng cao tính cộng đồng.
Và đặc biệt là gây quỹ hỗ trợ các dự án tài trợ từ thiện tại Việt Nam trong nhiều lĩnh vực như giáo dục, y tế sức khỏe, phòng chống thiên tai.